Sau hơn 3 năm nỗ lực hoàn thiện hệ thống pháp luật và thực thi hiệu quả, ngày 31 tháng 10 vừa qua, Bộ Nông nghiệp Hoa Kỳ đã chính thức công bố quyết định công nhận tương đương hệ thống kiểm soát an toàn thực phẩm cá da trơn của Việt Nam xuất khẩu sang Hoa Kỳ.
Việc Hoa Kỳ công nhận chuẩn an toàn thực phẩm cá da trơn của Việt Nam xuất khẩu sang Hoa Kỳ là động lực quan trọng thúc đẩy phát triển ngành cá tra bền vững trong thời gian tới.
Đặc biệt khi được công nhận tương đương, Việt Nam sẽ được bổ sung thêm doanh nghiệp đăng ký xuất khẩu cá tra vào Hoa Kỳ, từ đó sẽ góp phần gia tăng sản lượng, giá trị xuất khẩu cá tra vào thị trường Hoa Kỳ.
Thông tin này đã có tác động đến hoạt động xuất khẩu của các doanh nghiệp Việt sang Hoa Kỳ và một số thị trường khó tính khác.